Dù ở cách xa Tổ quốc, nhưng đối với kiều bào Việt Nam ở nước ngoài, Tết Nguyên đán vẫn có một ý nghĩa vô cùng thiêng liêng.
Và trong những ngày cận Tết, đông đảo những người con đất Việt trên khắp Thái Lan cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm lưu giữ những nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Những ngày này, các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan lại càng trở nên tất bật hối hả.
Với đặc thù là những người làm ngoại giao xa quê hương, đất nước, phải bám trụ địa bàn.
Vì vậy để cảm nhận đủ đầy hương vị Tết, họ lại cùng nhau gói bánh chưng và nấu nướng các món ăn dân tộc.
Để trong đêm giao thừa, họ tụ họp lại kể chuyện cho nhau về gia đình, công việc, quê hương và dành cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Người Việt tại Thái Lan tổ chức gói bánh chưng trong khuôn viên của đại sứ quán, một phần là để nhớ cái bù lại cái nỗi nhớ đối với lại quê hương, và phần thứ hai là cũng góp phần là để duy trì cái bản sắc, cái ý nghĩa hết sức tốt đẹp của văn hóa, của ẩm thực, của tâm linh Việt Nam.
Để cho các cháu thế hệ mai sau được tiếp nối, được hiểu thêm về cái truyền thống văn hóa của Việt Nam.
Để có được những hoạt động hết sức ý nghĩa này, không thể thiếu sự đoàn kết và sẻ chia của cộng đồng người Việt ở Thái Lan.
Nhiều người có kinh nghiệm tham gia công tác cộng đồng cũng như sinh hoạt với các hội đoàn.
Do vậy mỗi dịp Tết đến.
Lễ hội mừng xuân luôn được bà con kiều bào háo hức chờ đợi.
Chúng tôi đây mặc dù xa quê hương nhưng lúc nào chúng ta cũng gắn liền với quê hương, hướng về cội nguồn.
Tuy cô đẻ ở đây nhưng mà luôn luôn hướng về cội nguồn, về đất nước. Cô.
Cô đẻ ở Thái cơ vậy mà cô về Việt cơ là thường xuyên.
Cô đừng không những mà những các cô biết tiếng Việt mà bất.
Các cô viết cả chữ Việt.
Tiệc mừng xuân Canh Tý của bà con kiều bào trên khắp Thái Lan đã được tổ chức với nhiều tiết mục giao lưu văn nghệ.
Liên hoan ẩm thực đa dạng với các món ăn truyền thống ngày Tết.
Có sự hưởng ứng tích cực của bà con cộng đồng và bạn bè nước sở tại.
Sự kiện mang nét đẹp văn hóa của cộng đồng người Việt tại địa bàn, là dịp để bà con xa nhà cùng nhau họp mặt.
Chia sẻ động viên, cùng chúc cho nhau những vận hội mới, những điều tốt lành khi mùa xuân mới đang về.